Hoặc canh tác những loại cây có hiệu quả kinh tế thấp.
Thế nhưng trong mấy năm gần đây, những quả đồi ấy đã biến thành vùng trồng cây dược liệu, bảo tồn và phát triển các giống cây dược liệu quý trong dân gian.
Và đây là chủ nhân của vườn dược liệu.
Người phụ nữ này đã lặn lội từ trong Trà Vinh ra Hà Nội để tìm vùng trồng cây dược liệu với mong muốn ban đầu.
Là bảo tồn cây trà hoa vàng, một dược liệu quý của Việt Nam.
Từ đó, chị đã mở ra một hướng đi mới trong việc bảo tồn cây dược liệu và góp phần tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Chúng ta sẽ cùng trò chuyện với chị Nguyễn Thanh Tuyền, chủ nhân của khu vườn dược liệu mà quý vị vừa theo dõi trong clip mở đầu chương trình.
Trước hết xin cảm ơn chị Tuyền đã dành thời gian cho chương trình.
Không biết là từ khi nào thì chị Tuyền bắt đầu quan tâm tới các loài cây dược liệu này ạ?
Trước đây thì tôi học dược, thì tôi làm cho một cái khu bảo tồn.
Trong đó có cái vườn nghiên cứu bảo tồn cây dược liệu quốc gia.
Thì trong một cái tháng đó thì tình cờ cũng phát hiện ra được là.
Trong cái thế giới đang quan tâm đến cái quần thể trà hoa vàng.
Trà hoa vàng thì đặc hữu của Trung Quốc và Việt Nam.
Sau khi nghiên cứu tìm hiểu.
Và cũng có một cái cơ duyên là rất là thích trà hoa vàng.
Thì sau khi tìm hiểu được nó, trà hoa vàng nằm rải rác ở vùng phía Bắc.
Thì sau đó thì mình cũng đi tìm hiểu về cái vùng thổ nhưỡng khí hậu.
Để trồng trà hoa vàng.
Thì cái trà hoa dòng mà mình hướng tới đấy là dùng cái Hakuda.
Thì Hakoda nó thuộc hệ sinh thái của Thái Nguyên Tam Đảo.
Thì vùng Bắc Sơn này chính là phía tây của dãy Tam Đảo.
Cùng một cái thổ nhưỡng.
Từ đó nghĩ ra đến một cái vấn đề là bảo tồn cây dược liệu trà hoa vàng.
Và phát triển làm thành sản phẩm, phát triển nó.
Vậy thì chính thức từ khi nào thì chị bắt đầu bắt tay vào thực hiện dự án phát triển cây dược liệu ạ?
Đi tìm hiểu vùng đất để làm thì mình về Sóc Sơn năm 2013.
Nhưng mất hết một năm đi tìm hiểu và thuyết phục người dân để người ta làm việc với mình.
Thì phải mất đâu gần một năm.
Vậy là từ năm đó, người phụ nữ Trà Vinh đã lặn lội ra Bắc.
Tìm đến xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và quyết định chọn đây là nơi phát triển cây dược liệu.
Khi ấy, ở xã Bắc Sơn hoặc là chỉ có những quả đồi bỏ hoang.
Hoặc trồng những loại cây hiệu quả kinh tế thấp.
Tuy nhiên, để thuyết phục người dân phạt đồi trồng dược liệu thì lại là cả một vấn đề.
Người ta nghe đến dược liệu người ta đã sợ rồi.
Trồng cây hoa màu gì đó thì không bán được chúng tôi ăn.
Chứ còn trồng dược liệu thì không bán được, bò cũng không ăn được, chẳng biết làm gì, chả làm.
Không không không muốn làm với mình cũng khó lắm.
Nhưng mà đi thuyết phục mình cũng rất là cố gắng.
Gì mình suy nghĩ là mình phải cái gì nếu mà người ta đã biết và làm thì cũng lại không đợi đến mình.
Thì mình cũng mới là cái người mới mà mình đi một cái hướng mới.
Thì mình cũng phải chịu.
Chịu khó một cái thời gian để thuyết phục họ.
Mất một năm cho việc thuyết phục người dân chuyển sang trồng dược liệu.
Năm 2014, chị Tuyền bắt đầu hành trình cùng nông dân Sóc Sơn biến những quả đồi ở Bắc Sơn thành vườn dược liệu.
Chị thuê đất của những người dân địa phương.
Cho cải tạo lại và thuê luôn họ làm quản lý trông nom vườn.
Ngay trên chính mảnh đất của họ.
Và họ cùng bắt tay với chị trong quá trình đưa cây dược liệu về chăm sóc ở vùng đất này.
Từ 5 hecta đầu tiên, đến giờ, vườn dược liệu của chị Nguyễn Thanh Tuyền.
Đã có gần 20 hecta nằm rải rác ở các xã Bắc Sơn, Xuân Giang và Trung Giã của huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Với phương châm đã là dược liệu thì phải sạch, an toàn mới có tác dụng chữa bệnh.
Chị Tuyền phát triển vườn dược liệu theo hướng hữu cơ.
Đất được bón bằng phân vi sinh, phân trùn quế.
Nguồn nước tưới được dẫn từ trên núi xuống.
Và việc chăm sóc được thực hiện theo phương pháp thuận tự nhiên.
Không dùng các chất hóa học mà hoàn toàn thủ công.
Từ việc chăm sóc, nhổ cỏ đến.
Các phương pháp loại trừ sâu bệnh.
Đặc biệt, đối với công tác phòng trừ sâu bệnh.
Thường sẽ phải sử dụng thuốc trừ sâu hóa học.
Nhưng ở đây, chị Tuyền đều sử dụng các loại thuốc trừ sâu thảo mộc Anisas.
Đây là loại thuốc trừ sâu có hoạt chất gồm polyphenol.
Chiết xuất từ bổ kết, hy thiêm, đơn buốt, cúc liên chi giải.
Với đặc tính kháng sâu bệnh cao, thuốc được phun chủ yếu với mục đích phòng ngừa.
Nghĩa là không đợi.
Có sâu mới phun thuốc mà thuốc được phun từ trước đó.
Để phòng trừ sâu bệnh có thể hình thành.
Loại thuốc này vừa đảm bảo tính an toàn của dược liệu.
Lại rất an toàn cho sức khỏe của người canh tác cây trồng cũng như môi trường. Nước nó cũng không có khi. Nó
Cô Tuyền là một người rất là tâm huyết.
Chính vì vậy cô đã sử dụng cái thuốc trừ sâu thảo mộc trên cái vùng dược liệu xã Bắc Sơn, Sóc Sơn này.
Cho kết quả rất là tốt đẹp.
Cái thuốc này của Viện Nghiên cứu Đào tạo Tư vấn Khoa học Công nghệ.
Nó là phòng ngừa sâu bệnh.
Tăng sức đề kháng cho cây và giúp cây khỏe mạnh.
Vườn dược liệu của chị Nguyễn Thanh Tuyền hiện có nhiều loại dược liệu quý khác nhau.
Như khôi tía có tác dụng chữa bệnh dạ dày.
Kim ngân có tác dụng thanh nhiệt, giải độc.
Cây thìa canh có tác dụng đối với bệnh tiểu đường.
Cây râu mèo có tác dụng về đường tiết niệu.
Những loại cây ở đây là một quá trình dài.
Mà chị Tuyền đã phải lặn lội kiếm tìm khắp các bản làng xa xôi.
Hay thậm chí là rừng sâu để đưa về trồng bảo tồn.
Tôi đang tò mò không biết rằng là cụ thể trong khu vườn chúng ta đang ngồi đây.
Có những loại cây dược liệu như thế nào ạ?
Ở vườn này có những cây quý như là lan kim tuyến, thạch hậu tía, hoàng thảo kèn.
Các dòng để làm thuốc bảy lá một hoa.
Phải lấy từ vùng Sìn Hồ, Phong Thổ, Mường Tè của Lai Châu.
Trên 20 hecta thì dược liệu cây ngắn ngày thì.
Có kim ngân hoa, râu mèo, thìa canh, khôi tía.
Còn hoàng ngọc, mảnh cộng chẳng hạn, rồi đương quy.
Nhưng mà cái dược liệu mà quý hiếm và lâu năm mới cho thu hoạch.
Thì đấy là cây trà hoa vàng.
Dòng của mình theo đuổi và phát triển nó là dòng Hakoda.
Thì mình có nghiên cứu hóa dược cho cả cái dòng trà đấy.
Thì cây đó thì khoảng.
Khoảng 5 đến 6 năm mới cho thu hoạch.
Thời gian đầu tư cho nó hơi bị lâu.
Nhưng đấy là cây bền vững.
Và cây đó mang đặc thù của Việt Nam.
Đặc thù của cây đặc hữu của Việt Nam.
Nó có tác dụng rất tốt.
Cái thành phần flavonoid của nó.
Thì tốt cho vấn đề ung thư và tim mạch.
Làm bền thành mạch.
Và nó chống đột quỵ và tai biến.
Về huyết áp tim mạch rất là.

Thời gian trồng bảo tồn và thử nghiệm mẫu sản phẩm.
Chị Tuyền rất mừng.
Khi những loại cây dược liệu.
Chị đưa về chăm sóc theo phương pháp hữu cơ.
Đều đảm bảo tính dược rất cao.
Đó là cơ sở để chị có thể tự tin.
Cung cấp sản phẩm dược liệu sạch.
Ra thị trường.
Ngoài việc cung cấp nguyên liệu cho các công ty dược.
Chị Tuyền và Hội Nghiên cứu trồng và Bảo tồn cây dược liệu Việt Nam.
Còn nghiên cứu tạo ra các sản phẩm.
Ứng dụng hữu ích trong cuộc sống hàng ngày.
Như dầu gội, dầu tắm.
Nước súc miệng thảo dược.
Và các loại chả hoa.
Mang tính dược cao.
Giúp cơ thể đào thải độc tố.
Ngăn ngừa tim mạch, cao huyết áp.
Hỗ trợ chăm sóc sức khỏe con người.
Mô hình trồng cây dược liệu hữu cơ.
Của chị Nguyễn Thanh.
Tuyền không chỉ giúp bảo tồn và phát triển.
Các giống cây dược liệu quý của Việt Nam.
Mà còn tạo công ăn việc làm ổn định.
Cho người dân địa phương.
Từ những đồi trồng chè không hiệu quả.
Hoặc bị bỏ hoang.
Họ đã cho chị thuê lại để trồng cây dược liệu.
Vừa nâng cao thu nhập cho chính họ.
Lại tạo thêm việc làm.
Cho những công nhân khác.
Ngày xưa nhà tôi thì trồng chè.
bây giờ chuyển sang trồng trè
Trồng các cây dược liệu.
Hợp tác với chị Tuyền.
Làm cây dược liệu này thì có hiệu quả.
Mà sức khỏe trong gia đình.
Với cả chị em công nhân.
Trong xã này.
Nói chung là cũng.
Sức khỏe được tốt.
Hàng ngày thì chúng tôi là thường là.
Chăm sóc, chăm bón.
Hết chăm bón thì lại đi nhổ cỏ.
Xong rồi thì tưới cây.
Nói chung là cứ nhổ cỏ.
Thì hết vườn này rồi sang vườn khác.
Thì công việc lúc nào.
Nó cũng đầy đủ cả tháng.
Cho đến bây giờ.
Nhìn lại những gì mình đã làm.
Dù chưa phải là thỏa mãn.
Nhưng chị Tuyền cũng đã tạm hài lòng.
Bởi chị đã tạo ra.
Những khu vườn dược liệu hữu cơ.
Đang phát triển theo đúng mục tiêu.
Là tạo ra dược liệu sạch.
Cho mọi người sử dụng.
Ở khu vườn hiện tại.
Chị còn đưa thêm những loại cây dược liệu mới.
Ở nước ngoài về trồng.
Trong số những loại cây thảo dược.
Chị Tuyền vẫn kiên định với mục tiêu lớn của mình.
Là bảo tồn và phát triển cây trà hoa vàng.
Một giống cây đặc hữu của Việt Nam.
Dược liệu quý.
Có tác dụng làm thông mạch máu.
Tăng sức đề kháng.
Làm bền thành mạch.
Chống tai biến, đột quỵ.
Mong muốn của chị là cây dược liệu quý ấy.
Sẽ ngày càng được phát triển rộng hơn.
Hướng tới mục tiêu xuất khẩu sang Nhật Bản.
Xin hỏi chị Tuyền là về định hướng phát triển tương lai.
Của vườn dược liệu.
Cũng như là việc phát triển các sản.

Từ cây dược liệu này là như thế nào?
Cái hướng phát triển của dược liệu.
Thứ nhất là vùng trồng.
Đảm bảo hệ sạch, trong sạch về môi trường.
Đảm bảo được sức khỏe.
Cho người làm dược liệu.
Làm nhân công ấy.
Tức là người trồng đảm bảo cả sức khỏe cho người sử dụng.
Và cả vùng.
Cả vùng sinh thái chung quanh.
Đấy là cái mục tiêu đầu tiên.
Dược liệu hướng tới.
Sau đó đưa dược liệu ứng dụng vào trong cuộc sống.
chẳng hạn không phải là dược liệu hướng tới

Khi nào tôi có bệnh bệnh thì tôi đi mua thuốc đó về uống.
Mà hằng ngày có thể dùng.
Dược liệu sạch.
Có dùng những sản phẩm sạch để ngăn ngừa bệnh tật đến.
Mà điều đó làm tốt quá.
Bao giờ cũng phòng cũng hơn chữa mà.
Đấy thì hướng tới.
Của vườn dược liệu sẽ hướng đến những sản phẩm đó.
Và sẽ kết hợp với những đơn vị.
Mà người ta sẽ làm những sản phẩm đó qua chuyển giao công nghệ.
Và kết hợp là cung cấp.
Nguồn nguyên liệu cho người ta để người ta làm được nhiều.
Những cái sản phẩm tốt đưa ra thị trường.
Tương lai hướng tới là hướng tới.
Ứng dụng trà hoa vàng vào trong cái.
Dược phẩm.
Đấy là vấn đề còn phải nghiên cứu lâu.
Vì là Thành phát hiện.
Những cái thành phần tốt.
Trong cái trà hoa vàng và sẽ ứng dụng nó vào trong.
Tại vì qua cái dự án thực nghiệm.
Thì thành công thì sẽ phát triển rộng.
Dùng dược liệu.
Mà khi phát triển rộng thì.
Cái đầu ra cần phải có.
Thì lúc đó sẽ ứng dụng nó vào.
Trong cái việc làm thuốc.
Nguồn tài nguyên dược liệu phong phú.
Cùng với vốn tri thức bản địa.
Có nhiều bài thuốc dân gian.
Chính là kho tàng quý báu.
Để Việt Nam nghiên cứu.
Và tạo ra các sản phẩm từ dược liệu.
Có chất lượng cao.
Thế nhưng những loại dược liệu ấy.
Vẫn chưa được phát huy hết hiệu quả.
Hay vẫn còn tình trạng khai thác cạn kiệt?
Chủ yếu bán sản phẩm thô.
Chứ chưa có cách chế biến thành sản phẩm.
Có sức cạnh tranh cao.
Nhiều năm theo đuổi bảo tồn dược liệu.
Chị Nguyễn Thanh Tuyền mong muốn.
Cùng với các thành viên của hội nghiên cứu.
Trồng bảo tồn và phát triển cây dược liệu Việt Nam.
Gây dựng được một vùng dược liệu rộng lớn.
Để ngày càng phát huy giá trị.
Của các loại cây dược liệu Việt Nam.
Góp phần phục vụ chăm sóc sức khỏe.
Và chữa bệnh cho người dân.
Câu chuyện của chị Nguyễn Thanh Tuyền.
Và khu vườn dược liệu tại Sóc Sơn, Hà Nội.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại